Trước thực trạng hàng loạt vụ tai nạn nghiêm trọng liên tiếp xảy ra trên các tuyến đường tránh qua địa bàn tỉnh Bình Định.
Mà nguyên nhân chủ yếu do trời tối tài xế khuất tầm nhìn.
Ubnd tỉnh Bình Định quyết định đầu tư hơn 22 tỷ đồng lắp đặt hệ thống chiếu sáng tuyến đường tránh quốc lộ 1 để giảm thiểu tai nạn.
Đến nay, Điện lực Bình Định đã đóng điện, chạy thử nghiệm và đang tiến hành các thủ tục nghiệm thu, chính thức hoạt động từ đầu năm 2020.
Dự án xây dựng hệ thống đèn điện chiếu sáng ba tuyến đường tránh quốc lộ 1 do Ban Quản lý Dự án Giao thông tỉnh Bình Định đầu tư, triển khai.
Thi công lắp đặt 8 trạm biến áp, dựng hơn 200 trụ bê tông cốt thép, với tổng chiều dài đường dây điện hơn 22 km.
Đến nay, các hạng mục xây dựng đều đã hoàn thành.
Điện lực Bình Định đã đóng điện, chạy thử nghiệm và chính thức hoạt động từ đầu năm 2015.
Đây là tin vui không chỉ đối với người tham gia giao thông.
Mà cả người dân sống dọc trên tuyến đường tránh này cũng phấn khởi.

Tai nạn phần lớn là do đường hẹp, trời tối, tầm nhìn lái xe bị hạn chế vào ban đêm khiến người đi đường lo lắng mỗi khi đi qua các tuyến đường này.